Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc ngày 24 tháng 2 thông báo ghi nhận ca tử vong thứ 7 vì COVID-19 và 161 ca nhiễm mới.
Tính tới sáng nay, Hàn Quốc xác nhận có thêm 161 ca nhiễm mới dịch COVID-19, nâng tổng số ca nhiễm tại nước này là 763 người.
Theo đó, Hàn Quốc trở thành nước có tổng số ca nhiễm cao nhất bên ngoài Trung Quốc.
Nhà chức trách Hàn Quốc cũng thông báo ca tử vong thứ bảy do COVID-19.
Trường hợp tử vong này là một bệnh nhân nam 62 tuổi có liên quan đến một bệnh viện ở thành phố Cheongdo.
Tới nay, có 11 quân nhân của nước này đã được xác nhận nhiễm COVID-19 và khoảng 7.700 người được cách ly như một phần trong những nỗ lực ngăn chặn virus lây lan bên trong các doanh trại.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp và nhanh chóng, lần đầu tiên trong hơn một thập kỷ, Hàn Quốc nâng mức cảnh báo dịch cao nhất.